Do ảnh hưởng của không khí lạnh, những ngày qua mưa rông kèm theo gió lớn đã xảy ra, làm hơn 1.000 hecta lúa vụ đông xuân tại tỉnh Quảng Bình bị đổ rạp, ảnh hưởng lớn đến năng suất và sản lượng lúa của bà con.
Để khắc phục thiệt hại, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các địa phương hướng dẫn bà con nông dân buộc dựng lúa lại, tháo khô nước tại các ruộng để tránh lúa ngập úng nảy mầm, hạn chế thấp nhất thiệt hại.